Ngày 25 tháng 5 tại thành phố Đà Nẵng, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã tổ chức vòng thi chung kết, xếp hạng toàn quốc và lễ trao giải cuộc thi Giao thông học đường lần thứ tư năm học 2018-2019.
Giải đặc biệt của bậc học trung học phổ thông năm nay thuộc về em Đậu Minh Huy, trường chuyên Phan Bội Châu, tỉnh Nghệ An.
Bậc trung học cơ sở thuộc về em Tô Hoàng Nhật, trường trung học cơ sở Nguyễn Nghiêm, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Giao thông học đường là cuộc thi tìm hiểu kiến thức pháp luật an toàn giao thông, kỹ năng tham gia giao thông, văn hóa giao thông.
Dành cho các đối tượng là các em học sinh bậc trung học phổ thông và trung học cơ sở.
Sau 4 tháng phát động, ban tổ chức đã thu hút được trên 780.000 thí sinh tham gia dự thi ở cả hai bậc học.
Hai thí sinh xuất sắc vượt qua các vòng loại tham gia tranh tài trong vòng chung kết, xếp hạng toàn quốc tại thành phố Đà Nẵng.
Ban tổ chức mong rằng mỗi thí sinh tham gia cuộc thi sẽ trở thành một đại sứ về an toàn giao thông.
Đóng góp tích cực vào việc nâng cao ý thức khi tham gia giao thông đến với người thân và cộng đồng.